Thưa quý vị, ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12, kỷ niệm 100 năm ngày sinh đồng chí Chủ tịch nước Lê Đức Anh. Cả cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của ông là tài sản vô giá không chỉ cho dân tộc ta ngày nay mà còn có giá trị mãi về sau. Ông nổi tiếng là một người đức độ, giản dị trong đời thường, nhưng trên chiến trường, Đại tướng Lê Đức Anh.
xin chào và hẹn gặp lại
Rõ hơn về con người và cống hiến của đại tướng cho dân tộc Việt Nam. Đồng chí Lê Đức Anh sinh ra tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sinh ra và lớn lên trong cảnh nước mất nhà tan, phải chứng kiến người dân nô lệ mất nước, sống cơ cực dưới chế độ thực dân phong kiến.
Đã hun đúc trong đồng chí Lê Đức Anh lòng yêu nước và tinh thần đấu tranh cách mạng.
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, đồng chí Lê Đức Anh đảm nhiệm phó tư lệnh chiến dịch.
Kiêm tư lệnh cánh quân tiến công trên hướng Tây Tây Nam đánh vào Sài Gòn.
Với tài thao lược và kinh nghiệm trận mạc, đồng chí Lê Đức Anh đã tổ chức lực lượng, xác định các hướng mũi tiến công.
Giao nhiệm vụ hiệp đồng cụ thể rõ ràng cho từng bộ phận, chỉ huy cánh quân đánh chiếm các mục tiêu theo kế hoạch tác chiến.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần làm nên chiến thắng oanh liệt của dân tộc.
Khi tập đoàn phản động Pol Pot gây chiến tranh xâm lược toàn tuyến biên giới Tây Nam.
Đồng chí Lê Đức Anh được điều động về làm tư lệnh kiêm chính ủy quân khu 7, kiêm chỉ huy trưởng tiền phương Bộ Quốc phòng ở mặt trận Tây Nam.
Việc đầu tiên đồng chí đề xuất và được tập thể lãnh đạo nhất trí là bộ đội và chuyên gia của ta phải tập trung cứu đói, cứu đau cho dân.
Nhanh chóng khôi phục lại xã hội Campuchia, khôi phục lại sản xuất, vận động binh lính Pol Pot bỏ hàng ngũ trở về với gia đình.
Giúp bạn xây dựng thực lực cách mạng để bạn tự đảm đương công việc của mình.
Đồng chí đã chỉ đạo các đơn vị quân tình nguyện cùng lực lượng vũ trang cách mạng Campuchia đánh bại các cuộc phản kích và truy quét.
Làm tan rã một bộ phận lớn tàn quân Pol Pot, giữ thành quả cách mạng.
Ngày 7 tháng 12 năm 1986, đồng chí Lê Đức Anh nhận quyết định giữ chức Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 1987, Bộ Chính trị và Hội đồng Nhà nước đã quyết định bổ nhiệm đồng chí Lê Đức Anh làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
đồng chí lê đức anh
Đồng chí Lê Đức Anh đã có nhiều đóng góp quan trọng trong xúc tiến bình thường hóa quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Đồng chí Lê Đức Anh đã chú trọng việc điều chỉnh bố trí chiến lược quốc phòng.
Quân đoàn 3 được điều lên đứng chân ở Tây Nguyên, kịp thời đẩy lùi hoạt động của bọn phản động, tạo môi trường ổn định cho Tây Nguyên phát triển kinh tế.
Đội hình bố trí lực lượng các quân, binh chủng được điều chỉnh thích hợp, tăng cường phòng thủ biển, nhất là khu vực quần đảo Trường Sa.
Đồng chí đặc biệt quan tâm và có tầm nhìn chiến lược về phòng thủ, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Đồng chí ký mệnh lệnh số 1679 MLQP về việc bảo vệ quần đảo Trường Sa.
Trước mắt, đưa ngay các lực lượng ra đóng giữ đá Tây, Chữ Thập, đá lớn, Tiên Nữ để khai thác và sẵn sàng bảo vệ đảo.
Suốt cuộc đời hoạt động cách mạng sôi nổi với bao khó khăn thử thách.
Đồng chí Lê Đức Anh luôn hoàn thành xuất sắc trọng trách trước Đảng, Nhà nước, Tổ quốc và nhân dân.
Đóng góp to lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tôi thấy rằng họ luôn nhắc đến bác Lê Đức Anh với một cái tình cảm rất là trân trọng, rất là trìu mến và rất là khâm phục. Trong đời thường, ông là người sống hết sức giản dị.
Đồ đạc trong nhà từ bàn ghế, giường tủ đến các vật dụng khác đều đã cũ.
Và nếp sinh hoạt hàng ngày của ông cũng giản dị như một người dân bình thường.
Đại tướng Lê Đức Anh không thích nghi thức mà cần những gì thiết thực để giải quyết công việc hiệu quả.
Với tính cách gần gũi, chân tình, nơi nào ông đến đều tràn đầy tình thân thiết giữa lãnh đạo với người dân.